xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Bây giờ chúng tôi đang tiếp tục rà soát các trường hợp F1 và F2 để đưa đi cách ly.
Ông Tân chia sẻ.